Thông tin mới nhất về cơn bão số 9.
Thưa quý vị, vào hồi 16 h ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 114,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa, cách tỉnh Bình Định, Khánh Hòa khoảng 550 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến mười 6 h ngày 19 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,9 độ Vĩ Bắc, 110,8 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển ngoài khơi Bình Định, Khánh Hòa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, từ 135 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vị tuyến 9 đến 16,5 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 117 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cảnh báo mưa lớn từ đêm ngày hôm nay, ngày 18 tháng 12 đến hết ngày 19 tháng 12.
Ở khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa sẽ có mưa to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 250 mm một đợt.
Có nơi trên 300 mm một đợt.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.